Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp với trường Đại học Quốc tế tổ chức hội thảo.
Các giải pháp giảm ùn tắc giao thông, giảm tai nạn giao thông giai đoạn 2016-2020 trên địa bàn thành phố.
Hiện nay dân số của thành phố Hồ Chí Minh là 8,2 triệu người.
Số lượng phương tiện tham gia giao thông hiện nay đã tăng đến hơn 7,5 triệu phương tiện.
Chưa kể đến hàng ngày có hàng triệu phương tiện giao thông mang biển số của các tỉnh thành khác lưu thông vào thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, việc phát triển cơ sở hạ tầng còn chưa đồng bộ.
Giữa những quận trung tâm thành phố và những quận ngoại ô.
Dẫn đến việc ùn tắc giao thông nghiêm trọng tại nhiều điểm trên địa bàn thành phố.
Hội thảo lần này sẽ đặt ra cho Sở Giao thông Vận tải cũng như Ủy ban Nhân dân thành phố.
Hàng loạt các vấn đề và những giải pháp khả thi trong việc giảm ùn tắc giao thông giai đoạn 2016.
Tại hội thảo, nhiều đại biểu đồng tình, sự đóng góp của khoa học công nghệ chỉ góp một phần giải quyết nạn ùn tắc giao thông.
Hướng giải quyết hiện nay là giảm phương tiện giao thông cá nhân và tăng các phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Cùng lúc với khai thác hiệu quả các cơ sở hạ tầng hiện hữu và phát triển đồng bộ các cơ sở hạ tầng mới.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa yêu cầu đồng chí trưởng ban an toàn giao thông tỉnh Nghệ An.
Chỉ đạo các lực lượng có liên quan nhanh chóng điều tra, xử lý nghiêm xe chở gỗ vi phạm chở quá tải trọng.
Thời gian qua cung đường liên xã từ bản Lưu Kiền, xã Khe Kiền, huyện Tương Dương và đến quốc lộ 10 dài 48 km.
Hàng ngày có hàng trăm lượt xe chở gỗ từ Lào qua cửa khẩu lối mở Buộc Mú, xã Ná Ngoi, huyện Kỳ Sơn.
Và cửa khẩu phụ Tam Hợp chạy qua mà đa phần là xe chở quá khổ quá tải, hết hạn đăng kiểm.
Gây hư hỏng nghiêm trọng đến kết cấu hạ tầng giao thông, tiềm ẩn nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông.
Trước tình trạng trên, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra.
Xác minh, làm rõ thông tin xe chở quá khổ quá tải trọng, quá hạn đăng kiểm, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật.
Sở Giao thông Vận tải rà soát toàn bộ các đơn vị kinh doanh vận tải trên địa bàn.
Xử lý tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh vận tải đối với các cá nhân, tổ chức.
Vi phạm chở quá tải trọng cho phép, vi phạm về kích thước thùng xe, rà soát, thống kê, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Đối với doanh nghiệp có phương tiện hết hạn đăng kiểm, hết niên hạn sử dụng vẫn tham gia giao thông.
Sửa chữa, nâng cấp, khắc phục những hư hỏng về kết cấu hạ tầng giao thông trên tuyến.
Bảo đảm người dân đi lại được thuận lợi và an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, Thứ trưởng phụ trách Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Hồng Trường.
Vừa chốt thời điểm xử phạt nguội qua camera trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai từ ngày 1 tháng 5.
Và tuyến đường cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình từ ngày 1 tháng 7.
Trong 15 ngày đầu, nhà chức trách sẽ tuyên truyền để người dân biết, từ ngày 16 tháng 5 sẽ tiến hành xử phạt.
Theo báo cáo từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam, cho đến thời điểm này, công ty giải pháp công nghệ FPT.
Nhà thầu lắp đặt hệ thống camera giám sát trên tuyến đường Nội Bài Lào Cai đã chủ động ứng vốn.
Lắp đặt hệ thống giám sát xử lý vi phạm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường cao tốc Nội Bài - Lào Cai.
Cụ thể, FPT đã lắp 4 camera tự động phát hiện và ghi hình hành vi vi phạm điều khiển phương tiện đi không đúng phần đường.
Trên cầu sông Lô, 7 camera kiểm soát toàn bộ các phương tiện ra vào đường cao tốc.
Tự động cảnh báo các phương tiện vi phạm tại các trạm thu phí.
Camera tự động phát hiện và ghi hình hành vi vi phạm dừng đổ sai quy định.
Ngoài ra, đơn vị này cũng đã lắp đặt hoàn thiện hệ thống phần cứng, phần mềm của Trung tâm Giám sát xử lý vi phạm.
Tại trung tâm điều hành đường cao tốc Nội Bài Lào Cai km 6.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, mặc dù lực lượng chức năng đã thường xuyên tăng cường xử lý.
Nhưng tình trạng đậu đổ không đúng nơi quy định tại khu vực trung tâm vẫn diễn biến phức tạp.
Trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã đẩy mạnh xử phạt.
Xử lý nguội bằng camera cầm tay trong tháng 4 này.
Ghi nhận vào ngày 29 tháng 3 năm 2016, tại nhiều tuyến đường khu vực trung tâm thành phố.
Dù đã có bảng cấm nhưng tình trạng các ô tô ngang nhiên dừng đỗ trái quy định vẫn diễn ra với số lượng nhiều.
Khó khăn trong công tác xử lý những trường hợp vi phạm này là tài xế thường bỏ đi nơi khác.
Không có mặt trong lúc lực lượng chức năng lập biên bản xử phạt.
Vì vậy, mỗi trường hợp vi phạm, cơ quan chức năng phải tìm nhân chứng ký vào biên bản, rất mất thời gian.
Những khó khăn trong công tác xử lý xe ô tô dừng đỗ sai quy định.
Thì nó có những cái khó khăn sau là mặc dù các cái lực lượng chức năng của cảnh sát giao thông và công an địa phương ra quân xử lý liên tục.
Nhưng chưa lôi kéo được cả cái hệ thống chính trị của từ phường, quận để vào cuộc xử lý như là Ủy ban nhân dân và Mặt trận Tổ quốc, vân vân.
Do đó cái việc xử lý vi phạm này cũng gặp nhiều khó khăn và chưa đồng bộ.
Cái khó khăn thứ hai là hiện tại sau khi các lực lượng chức năng xử lý.
Thì việc chốt chặn để mà giữ thì chưa có kế hoạch.
Nó lại tái diễn sau khi mà các lực lượng chức năng rút quân đi.
Đúng ra thì trên những tuyến đường mà là người ta cấm.
Thì có những tiếng gọi là cấm không cho dừng nữa, không cho dừng đổ khách.
Có một số tuyến như vậy.
Nên là xe ô tô thì trong thành phố rất đông.
Nên là chính quyền cũng nên là thành lập một số bãi đậu xe công cộng.
Để cho người dân có mà người ta vào mặc dầu xa cơ sở đến 300-400 m.
Nhưng người ta vẫn đậu dễ hơn, còn hơn là cấm tuyệt đối.
Để nâng cao hiệu quả.
Công tác xử lý đậu đỗ không đúng nơi quy định.
Lực lượng cảnh sát giao thông từ tháng 4 này sẽ đẩy mạnh công tác xử lý phạt nguội.
Theo hình thức các chiến sĩ cảnh sát giao thông sẽ có mặt thường xuyên trên mặt đường.
Trong suốt 24 giờ để dùng camera cầm tay ghi hình những trường hợp vi phạm.
Sau đó chuyển thông báo vi phạm đến địa phương nơi chủ phương tiện cư trú.
Dừng đậu ở nơi có biển cấm thì nó chiếm dụng cái tỷ lệ diện tích rất là lớn.
Nó gây cho cái tình trạng ùn ứ giao thông là diễn ra rất là thường xuyên.
Bằng cái thông báo vi phạm gửi về địa phương nơi cư trú.
Để công an phường xã thị trấn 24 quận huyện chuyển đến chủ sở hữu phương tiện.
Để mời lên để phối hợp với cảnh sát giao thông để xử lý.
Thì nó có cái sức lan tỏa trong cái cộng đồng, tác động trực tiếp.
Vào cái ý thức của người điều khiển phương tiện trên đường có vi phạm.
Khi không có lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì họ cũng chấp hành rất là nghiêm túc.
Một điểm mới trong xử phạt nguội hiện nay là những trường hợp đã từng bị camera ghi hình phạt nguội.
nhưng chưa đến cơ quan chức năng để đóng phạt.
Thì khi đang lưu thông trên đường thông qua trang thiết bị hiện đại.
Hệ thống cơ sở dữ liệu và các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiến hành dừng phương tiện.
Yêu cầu chủ phương tiện chấp hành thông báo xử phạt vi phạm.
Đã được gửi đến các địa chỉ cư trú trước đó.
Hy vọng rằng những điểm mới này sẽ góp phần kéo giảm tình trạng đậu đỗ trái phép.
Khu vực trung tâm nói riêng và vi phạm giao thông nói chung tại thành phố Hồ Chí Minh.
mười hai chín trăm linh là số trường hợp vi phạm các lỗi giao thông
Bị ghi hình tại thành phố Hồ Chí Minh trong 3 tháng đầu năm 2000.
Trong đó có 3.763 trường hợp đến đóng phạt.
Nộp kho bạc nhà nước.